Thông tin về cơn bão số 2, sau khi đi vào đất liền, hoàn lưu bão số 2 đã gây gió mạnh cấp 7, cấp 8 tại các địa phương ở Hà Tĩnh.
Ghi nhận tại các vùng đất liền ven biển gió giật cấp 9, cấp 10, riêng Hoành Sơn, Hà Tĩnh gió giật cấp 11.
Tính đến đầu giờ sáng nay, Hà Tĩnh chưa có trường hợp nào bị thương do bão số 2 gây ra.
Theo tổng hợp nhanh từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Hà Tĩnh.
Sau khi đi vào đất liền, bão số 2 đã đánh sập một nhà dân và 45 kiosk.
Bão cũng làm tốc mái 31 nhà dân, 4 trường học và một trụ sở Ủy ban nhân dân xã.
Toàn tỉnh có 607 ha lúa và 290 ha hoa màu bị ngập úng.
Có 4 tàu cá bị sóng đánh chìm trong khu vực tránh chú bão.
Trong đó có 3 tàu tại cảng Sơn Dương, Hà Tĩnh, một tàu tại cảng Hòn La, Quảng Bình.
Do ảnh hưởng của bão số 2 nên toàn tỉnh có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Lượng mưa từ 7 giờ ngày 15 tháng 7 đến 1 giờ ngày 17 tháng 7.
Đo được tại các trạm thành phố Hà Tĩnh là 214 mm, Thạch Đồng 206 mm, Kỳ Anh 229 mm, Hương Khê 162,8 mm.
Riêng tại Hoành Sơn có lượng mưa lên đến 343 mm.
Ngay trong sáng nay, các đoàn công tác của tỉnh Hà Tĩnh đã về các địa phương để chỉ đạo.
Hỗ trợ người dân tập trung khắc phục thiệt hại do bão gây ra.
Trước đó vào chiều qua ngày 16 tháng 7, để bảo đảm an toàn về người và tài sản.
Tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức di rời các hộ dân ở vùng thấp trũng và các tròi canh nuôi trồng thủy sản.
Với trên 1.170 hộ với khoảng 4.180 người đến nơi an toàn.